Báo chí Mỹ vừa đăng tải bài viết khen ngợi Việt Nam đã quyên góp 550.000 chiếc khẩu trang cho 5 nước châu Âu để hỗ trợ các nước này chiến đấu với đại dịch COVID-19.
Theo bài báo thì đây là các khẩu trang kháng khuẩn và món quà này đã được trao cho đại sứ các nước Pháp, Đức, Italia, Tây Ban Nha và Anh tại Hà Nội.
Tờ The Diplomat cũng dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Việt Nam rằng gói viện trợ này thể hiện quan điểm Việt Nam.
Coi việc tăng cường hợp tác và đoàn kết quốc tế là một nhân tố quan trọng giúp giảm thiểu tác hại của COVID-19.
Ngoài EU, Việt Nam cũng viện trợ cho cả các nước láng giềng khác nữa như Lào và Campuchia.
Cây bút Prasan đánh giá, đại dịch COVID-19 một mặt có ảnh hưởng nhất định tới quan hệ kinh tế Việt Nam-EU với các quy định mới về visa và việc hạn chế xuất khẩu.
Mặt khác lại cho thấy hai bên đã nỗ lực vượt qua các thách thức do dịch bệnh gây ra.
Tác giả bài báo Mỹ nhận định, Việt Nam sẵn lòng giúp đỡ các nước khác trên cơ sở.
Song phương và đa phương trong khả năng tốt nhất của mình, đồng thời vẫn cảnh giác đối phó với thách thức COVID-19 ngay trong nước.
Bài viết có đoạn, cho tới nay, Việt Nam ghi nhận hơn 200 ca bệnh COVID-19 nhưng chưa có ca tử vong nào.
Quốc gia này đã thực thi thêm nhiều biện pháp như tăng cường hạn chế đi lại và đẩy mạnh sản xuất khẩu trang.
Tác giả Prasan kết luận, gói viện trợ mới nhất nói trên là minh chứng cho cách tiếp cận đa diện của Việt Nam đối với cuộc chiến chống COVID-19, cả trong và ngoài nước.
Cùng ngày, trang mạng Dhaka.
Tribune.com của Bangladesh cũng đăng bài phân tích kinh nghiệm của Việt Nam trong phòng chống dịch COVID-19.
Khẳng định Việt Nam là minh chứng của mô hình phòng chống dịch bệnh trong điều kiện một quốc gia với nguồn lực hạn chế nhưng có quyết tâm chính trị cao.